Đối tác công tư PPP được nhiều nước áp dụng trong thời gian quá độ từ nghèo khó lên phát triển.
Thực tế sau hơn 20 năm phát triển tại Việt Nam thì hình thức đầu tư PPP đã nảy sinh rất nhiều bất cập.
Hàng loạt những dự án đã trở thành điểm nóng về trật tự xã hội như là BOT Cai Lậy, BOT Tân Đệ, BOT T2, BOT Bắc Thăng Long, Nội Bài.
Những bất cập chưa hề có lời giải khiến cho nhà đầu tư và cả người dân phải gánh rủi ro.
Giải quyết tồn đọng này thì cần phải có những giải pháp để có thể hoàn thiện khung khổ pháp lý cho hình thức đầu tư PPP tại Việt Nam.
Đến nay, cả nước có 336 dự án PPP đã ký hợp đồng, huy động được 1,6 triệu tỷ đồng.
Tuy nhiên, hình thức này đang bộc lộ nhiều bất cập do yếu kém ở khâu quản lý.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng PPP là một hình thức đầu tư không thể đảm bảo hài hòa lợi ích 100% thành phần tham gia.
Đặc biệt là phương thức thu phí hở tại những dự án BOT cải.

Đã 3 năm nay hầu như không có dự án BOT nào được khởi công.
Các chuyên gia cho rằng nhà đầu tư các công trình giao thông theo hình thức BOT trong thời gian vừa qua.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn về giao cản chính sách, nguồn vốn ngân hàng.
Đặc biệt là chưa có sự chia sẻ rủi ro của nhà nước đối với các nhà đầu tư.
Cho nên vì thế bài toán về phương án tài chính là phải tính toán một cách hết sức cẩn trọng với nhiều những cái đầu vào.
Mà từ phương án tài chính thường khi ký kết hợp đồng là phải nhận dạng được đầy đủ những cái rủi ro có thể xuất hiện ra.
Trong bối cảnh ngân sách khó khăn.
Động nguồn vốn từ xã hội hóa là rất cần thiết.
Tuy nhiên, khung khổ pháp lý dành cho hình thức đầu tư này mới dừng lại ở nghị định.
Nên chưa hấp dẫn cũng như chưa đảm bảo quyền lợi cho các nhà đầu tư.
Vì vậy, giải pháp căn cơ nhất vẫn là phải hoàn thiện khung khổ pháp lý cao nhất cho đầu tư PPP.
Chúng tôi hy vọng rằng khi cái luật PPP này ra đời.
Nó sẽ tạo thành một cái khung khổ pháp lý vững chắc để thu hút cái sự tham gia của khối tư nhân.
Và không chỉ tư nhân trong nước.
Tư nhân nước ngoài cũng sẽ tham gia vào đóng cùng với cả chính phủ.
Trong việc xây dựng các cái kết cấu hạ tầng quan trọng của quốc gia.
Các dự án PPP có quy mô vốn lớn.
Thời gian đầu tư kéo dài nên phải có khung pháp lý để bảo đảm ổn định.
Theo kế hoạch, luật PPP sẽ được Quốc hội cho ý kiến vào kỳ họp thứ 8 vào tháng 10 năm 2020.
Dự kiến thông qua vào kỳ họp thứ 9 vào tháng 5 năm 2025.